Lại một vụ cháy vừa xảy ra vào dạng sáng nay ngày 13 tháng 7 trên địa bàn xã Trung Sơn.
Thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, khiến hai bà cháu tử vong.
Vào khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 13 tháng 7, đám cháy phát ra từ gia đình ông Lê Văn Dương.
Phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn. Thời điểm này trong nhà có 5 người gồm hai vợ chồng anh Dương.
Và hai cháu nhỏ, một người già. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã có mặt tại hiện trường giải cứu được ba người ra khỏi đám cháy.
Từ lan can tầng hai nhà bên cạnh. Hai nạn nhân còn lại được phát hiện đã tử vong.
Tại khu vực phòng nghỉ từ tầng 1 lối lên tầng 2 của ngôi nhà.
Nạn nhân tử vong được xác định là hai bà cháu. Đến 1 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Ban đầu cơ quan chức năng nhận định đám cháy được phát sinh từ tầng 1 của ngôi nhà.
Khói khí độc bao trùm tầng 1 và lan ra gần toàn bộ khu vực tầng 2 và tầng 3.
Hiện vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.